Quốc hội bước sang ngày làm việc thứ 18 của kỳ họp thứ 7.
Quốc hội sẽ thảo luận ở hội trường về dự án Bộ luật Lao động sửa đổi cùng nhiều nội dung quan trọng.
Cụ thể, buổi sáng Quốc hội sẽ phê chuẩn đề nghị của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Về việc bổ nhiệm thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao bằng hình thức bỏ phiếu kín.
Sau đó thảo luận ở hội trường về dự án luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Buổi chiều sau khi trưởng ban kiểm phiếu báo cáo kết quả kiểm phiếu.
Quốc hội sẽ nghe trình bày dự thảo nghị quyết phê chuẩn đề nghị của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Về việc bổ nhiệm thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao.
Tiếp đó Quốc hội thảo luận, biểu quyết thông qua nghị quyết này.
Ngay sau đó, Quốc hội sẽ thảo luận ở hội trường về dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.
Trước đó thảo luận về dự án bộ luật này tại tổ.
Một trong những nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau đó là có nên hay không tăng tuổi nghỉ hưu.
Dự án luật lực lượng dự bị động viên cơ bản đã cụ thể hóa được đường lối, chủ trương, chính sách của Đảng.
Phù hợp với hiến pháp và bảo đảm tính thống nhất trong hệ thống pháp luật.
Trong đó có nhiều quy định liên quan đến việc xây dựng, huy động lực lượng dự bị động viên.
Độ tuổi cũng như chế độ chính sách đối với quân nhân dự bị.
Theo đó, dự án luật dự kiến tuổi của quân nhân dự bị là 40 tuổi với nữ và 45 tuổi với nam.
Đối với quy định huy động lực lượng dự bị động viên.
Trong các công ty doanh nghiệp.
Nhà máy thì dự thảo luật chưa làm rõ mối quan hệ giữa cơ quan có thẩm quyền huy động lực lượng dự bị động viên.
Đối với các cơ quan tổ chức, các doanh nghiệp, nhất là doanh nghiệp tư nhân, doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Khu công nghiệp có người lao động là quân nhân dự bị.
Bên cạnh đó, vấn đề bảo đảm hài hòa giữa quyền lợi và nghĩa vụ của người tham gia lực lượng dự bị động viên.
Khi hoàn thành nghĩa vụ trở về cũng chưa được quy định rõ trong dự thảo luật.
Tại kỳ họp này, một trong những dự án luật lần đầu tiên trình Quốc hội cho ý kiến đó là dự án luật thư viện.
Đây là dự án luật được nâng cấp từ pháp lệnh thư viện đã không còn phù hợp với tình hình phát triển của thực tế.
Trong đó quy định chính sách của nhà nước về phát triển thư viện, nhấn mạnh ưu tiên đầu tư phát triển tài nguyên số.
Phát triển hệ thống thư viện công cộng, nhất là địa bàn vùng sâu vùng xa.
Khuyến khích xã hội hóa để huy động nguồn lực xã hội tham gia xây dựng phát triển thư viện.
Bên cạnh đó, dự án luật cũng có các quy định về quyền và nghĩa vụ của tổ chức cá nhân tham gia hoạt động thư viện.
Nhưng nội dung này chưa khái quát được nguyên tắc lấy người sử dụng thư viện là trung tâm.
Đồng thời chưa cụ thể hóa quyền tiếp cận thông tin và hưởng thụ các giá trị văn hóa của người dân.
Thông qua việc sử dụng đa dạng các hình thức phục vụ, trong đó có phục vụ thông qua không gian mạng.